Trong giai đoạn 2010-2020, một trong những mục tiêu chính của chương trình xây dựng nông thôn mới là tập trung vào nâng cấp cơ sở hạ tầng nông thôn và đến nay đã đạt được 80 đến 90% kế hoạch.
Xác định mục tiêu trong giai đoạn mới đó là nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân, cả về vật chất và tinh thần, trong đó tập trung phát triển vùng nguyên liệu lớn đạt chuẩn để bảo đảm chất lượng hàng hóa cho xuất khẩu.
Vì vậy, vai trò của hợp tác xã rất quan trọng.
Là sợi dây kết nối giữa nông dân với thị trường. Phát triển mô hình hợp tác xã có tác động to lớn đến quá trình xây dựng nông thôn mới và tái cơ cấu ngành nông nghiệp. Mà muốn làm được này thì phải có sự liên kết. Liên kết đó là không thể nào liên kết doanh nghiệp có thể liên kết từng hộ dân, mà phải liên kết qua các cái hình thức kinh tế tập thể, đó là hợp tác xã.
Là cái sợi dây kết nối để mà hướng dẫn người dân là đi đến đảm bảo chất lượng của thị trường, sản xuất phải gắn với thị trường.
Thì chính đây là những cái mô hình là tổ chức lại sản xuất nông dân, hợp tác xã gắn với doanh nghiệp để đáp ứng yêu cầu của thị trường.
Thực hiện quyết định số 167 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án lựa chọn hoàn thiện nhân rộng mô hình hợp tác xã kiểu mới, hiệu quả.
Tại các địa phương trên cả nước.
Đoạn 2021-2025. Thời gian qua, nhiều địa phương đã khẩn trương triển khai kế hoạch tạo dựng các mô hình hợp tác xã điểm.
Làm đầu tàu dẫn dắt khu vực kinh tế tập thể, lựa chọn hợp tác xã điểm.
Các hợp tác xã này đã hoàn thiện các điều kiện tiêu chí và mỗi hợp tác xã đã lựa chọn sản phẩm riêng để xây dựng mô hình điểm theo kế hoạch.
Qua đó tạo ra những bước chuyển mới về chất trong hoạt động của các hợp tác xã.
Không ngừng chuyển dịch cơ cấu kinh tế để phát triển bền vững trong bối cảnh mới.
Những năm gần đây, các địa phương trên cả nước đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp.
Đẩy mạnh phát triển các mô hình kinh tế tập thể dưới nhiều hình thức mà nòng cốt là hợp tác xã, tổ hợp tác.
Đồng thời tạo điều kiện cho các hợp tác xã, tổ hợp tác mở rộng ngành nghề, ổn định đầu ra.
Việc nâng cao hiệu quả kinh tế hợp tác ở từng lĩnh vực phù hợp với đặc thù của từng địa phương.
Đã góp phần nâng cao thu nhập cho các thành viên của các hợp tác xã, tổ hợp tác, nhất là lao động vùng nông thôn.
Qua đó tiếp tục khẳng định vai trò quan trọng của kinh tế tập thể trong phát triển kinh tế xã hội.
Đây là một buổi tham quan trao đổi học tập kinh nghiệm của đoàn cán bộ Liên minh Hợp tác xã tỉnh Thái Nguyên.
Tại một số mô hình hợp tác xã của huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Để tham quan, học hỏi kinh nghiệm trong xây dựng mô hình hợp tác xã kiểu mới, hiệu quả của tỉnh Bắc Ninh. Hình ảnh.
Những cánh đồng khoai tây rộng bát ngát như thế này ở một vùng quê thuần nông, vốn trước đây chỉ canh tác cây lúa, cây ngô.
Thậm chí có vùng còn hoang hóa, khiến các thành viên trong đoàn không khỏi ngỡ ngàng và khâm phục về nghị lực.
Tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám thay đổi để vươn lên phát triển kinh tế của các thành viên và ban lãnh đạo hợp tác xã nơi đây.
Việc đầu tiên mình cảm nhận là rất là tuyệt vời.
Vì ở đây bà con làm nhiệt tình và khâu tổ chức là cũng cơ bản là bài bản từ chính quyền đến nông dân.
Làm như này gọi là làm bao tiêu sản phẩm và liên kết.
Đơn vị mình cũng đang làm và hôm nay đưa bà con của hợp tác xã, thành viên hợp tác xã dịch vụ sản xuất và nông nghiệp Minh Hòa.
Đóng chân tại xã Thanh Ninh, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên xuống đây cho bà con học hỏi.
Là một trong những hợp tác xã kiểu mới tiêu biểu về phát triển sản xuất, có sự liên kết theo chuỗi giá trị.
Với sản phẩm chủ lực là khoai tây, Hợp tác xã Cổ phần Thương mại và Nông nghiệp Tấn Phát ở xã Đông Tiến, huyện Yên Phong.
luôn duy trì ổn định đầu ra cho vùng trồng khoai tây có tổng diện tích lên tới gần 50 hectare.
Tất cả các sản phẩm đều được cung cấp cho một nhà máy của Hàn Quốc đóng tại khu công nghiệp Yên Phong.
Nhờ sự linh hoạt trong khâu tổ chức sản xuất, đồng thời áp dụng triệt để tiến bộ khoa học kỹ thuật vào các khâu sản xuất, kết nối thị trường.
Cây khoai tây của hợp tác xã không chỉ được nâng cao giá trị khi đưa ra thị trường mà còn giúp đơn vị này xây dựng được thương hiệu và chỗ đứng vững chắc hơn.
Qua đó không chỉ phát huy tối đa hiệu quả các diện tích đất manh mún, mà cách làm này cũng đem lại nguồn thu nhập cho người dân cao hơn rất nhiều so với trước kia.
Ở một vùng đất không có nhiều điều kiện thuận lợi cho canh tác nông nghiệp, những năm gần đây.
Người dân trong địa phương cũng như các thành viên của Hợp tác xã Cổ phần Thương mại và Nông nghiệp Tấn Phát đã du nhập rất nhiều loại cây nông nghiệp về trồng.
Qua quá trình trồng và sàng lọc, đến nay ở vùng đất Đông Tiến có hai loại cây được trồng đại trà và cho thu nhập cao, đó là cây lúa và khoai tây.
Ở Yên Phong là cái mô hình hợp tác xã hiện nay là liên kết với các doanh nghiệp, các công ty để bao tiêu tất cả các cái sản phẩm đầu ra của nông nghiệp cho bà con nông dân.
Đặc biệt là tập trung vào sản xuất cây màu đông.
Tất cả những cái diện tích nào mà bà con nông dân trước kia là manh mún.
Là chúng tôi sẽ mượn lại tất cả cái đất đó và thuê bà con làm.
Và chúng tôi sẽ làm theo đúng quy cách của công ty và đảm bảo tất cả các cái sản phẩm đầu ra bán hết cho bà con.
Đã đem lại hiệu quả rất nhiều năm nay, cho nên Yên Phong là một trong những nơi sản xuất tập trung cây khoai có giá trị kinh tế cao.
Nâng cao được cái giá trị kinh tế.
Do vậy mà các hợp tác xã hiện nay đã mang lại cái thu nhập rất lớn cho bà con nông dân.
Còn ở hợp tác xã nông nghiệp Đức Lân tại xã Yên Phụ của huyện Yên Phong.
Cũng là một trong 5 hợp tác xã được Liên minh Hợp tác xã tỉnh Bắc Ninh chọn tham gia đề án hoàn thiện nhân rộng mô hình hợp tác xã kiểu mới hiệu quả của tỉnh.
Với sự nỗ lực nhiều mặt của chính quyền các cấp, các ngành liên quan, đặc biệt là sự hỗ trợ trực tiếp từ Liên minh Hợp tác xã tỉnh.
Từ vài năm trở lại đây, các thành viên của hợp tác xã này đã hình thành được vùng trồng lúa nếp hàng hóa theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và được tỉnh Bắc Ninh chứng nhận sản phẩm đạt tiêu chuẩn OCOP 4 sao.
Với tổng diện tích hơn 60 hectare, trên những cánh đồng của hợp tác xã.
Việc ứng dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật, đưa cơ giới hóa vào toàn bộ quy trình sản xuất lúa gạo.
Từ gieo mạ, bón phân, phun thuốc và bảo vệ thực vật, tưới nước, đến thu hoạch và sơ chế.
Đóng bao sản phẩm đã đem lại hiệu quả kinh tế cao hơn rất nhiều so với hình thức canh tác nhỏ lẻ, manh mún như trước kia.
Ở đây hợp tác xã được sản xuất theo quy chuẩn VietGAP.
Thì bà con xã viên là chấp hành và tuân thủ rất tốt.
Một là chế độ gieo cấy đúng thời vụ, hai là chế độ chăm sóc, ba là chế độ phun thuốc trừ sâu.
Và phải phun theo đúng kỳ và có sự cộng tác của Trung tâm Bảo vệ thực vật của huyện.
Thế và trước khi gặt thì chúng tôi sẽ phải dừng lại phun thuốc hóa chất.
Và trong tưới tiêu thì nước cũng phải đảm bảo nước sạch.
Và mỗi một khi để kiểm tra chất lượng thì có trung tâm nông lâm thủy sản.
Vùng 1 về lấy chất đất, mẫu nước và lấy thóc đi để kiểm tra và mới được công nhận.
Và bây giờ chúng tôi thì do diện tích nó có ít, chỉ được 58 ha.
Cho nên là cũng chỉ đạt được OCOP 4 sao.
Thế còn nếu như mà xuất khẩu được 5 nước thì mới được đạt OCOP 5 sao.
Thế chất lượng hàng hóa của chúng tôi thì cũng được tăng lên.
Rất là tốt. Với cơ cấu tổ chức bộ máy tinh gọn, cách thức tổ chức sản xuất linh hoạt, hiệu quả.
Hợp tác xã nông nghiệp Đức Lân là một trong những ví dụ điển hình.
Trong phát triển kinh tế tập thể hiệu quả bền vững trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh hiện nay.
Tiền thân là hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp.
Năm 2013, Hợp tác xã Nông nghiệp Đức Lân chuyển đổi sang hoạt động theo mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Và đã thu được nhiều kết quả tích cực.
Kể từ đó đến nay. Hiện các thành viên của hợp tác xã này đều có mức thu nhập trung bình.
Từ 75 đến 80 triệu đồng một người một năm.
Vai trò trong tổ chức sản xuất được thể hiện tốt.
Chất lượng hoạt động của hợp tác xã ngày càng được nâng lên.
Yếu tố này có được bởi ngoài sự nhiệt tình và tin tưởng từ phía các thành viên.
Thì việc chủ động tìm kiếm thị trường của người đứng đầu hợp tác xã này.
Cũng là một trong những yếu tố quyết định.
Nếu như trước đây họ chỉ tập trung vào công việc sản xuất.
Thì nay yếu tố kinh doanh, xúc tiến thương mại cũng được đặc biệt quan tâm.
Toàn thể nhân dân hợp tác xã 530 xã viên là cùng tham gia một giống, một mô hình, một vùng.
Cho nên chúng tôi rất thuận lợi đưa cơ giới hóa và công nghệ cao vào sản xuất.
Về cái hướng mà chúng tôi đã định hướng ấy, là tới đây thì chúng tôi sẽ sản xuất theo cái quy trình.
Ngoài cái VietGAP ra, đơn vị được OCOP 4 sao là nếp cá hoa vàng.
Đã đạt tiêu chuẩn 4 sao của tỉnh Bắc Ninh.
Và tới đây được chúng tôi sẽ kiện toàn và thực hiện cái quyết định của 918 của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh là.
Với những cách thức triển khai và lựa chọn phù hợp.
Các mô hình hợp tác xã được lựa chọn làm điểm theo đề án của chính phủ.
Với nhân rộng mô hình hợp tác xã kiểu mới hiệu quả tại các địa phương của Bắc Ninh.
Đã và đang phát huy được vai trò tập hợp, vận động, thay đổi cách nghĩ, cách làm.
Cho bà con nông dân ứng dụng hiệu quả các tiến bộ khoa học kỹ thuật, nâng cao hiệu quả.
và nhất là đã thực hiện tốt việc liên lạc với các nông dân
Đã thực hiện tốt việc liên doanh liên kết, bảo đảm đầu ra ổn định cho sản phẩm.
Góp phần nâng cao thu nhập cho các thành viên.
Kinh nghiệm được rút ra từ các mô hình hợp tác xã thành công trong thời gian qua đều có những đặc điểm chung.
Đó là các hợp tác xã đều có sự tự chủ trong hoạt động.
Và ở đó có mô hình tổ chức để giúp chuyên nghiệp hóa người nông dân.
Và chuyên môn hóa trong sản xuất thì mới bảo đảm được thành công.
Cái khó khăn nhất là trong việc vào hợp tác xã.
Để bao quát chung từ sản xuất cho đến bao tiêu sản phẩm là cả vấn đề nan giải.
Do vậy là làm có cái là rất vất vả trong lĩnh vực về tiếp cận thị trường.
Trong thời đại 4.0 để mà bao tiêu sản phẩm, để quảng bá thương hiệu thì thực sự là cái khó khăn.
Thứ hai là cơ sở hạ tầng để sản xuất gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là đường xá giao thông, thủy lợi cho nên mọi cái là chưa được tốt lắm.
Xây dựng kiến thiết cơ sở hạ tầng tốt hơn thì người dân sẽ phấn khởi sản xuất được tốt hơn.
Và điều đó mở rộng được cái vùng rau ra thêm nữa và cũng là cho các điểm của các hợp tác xã khác.
Để noi theo những hợp tác xã mở rộng và phát huy được tốt hơn.
Cũng là an sinh xã hội, đóng góp vào công tác xây dựng cái việc xóa đói giảm nghèo của toàn dân.
Với mục tiêu cung cấp cơ sở thực tiễn về hợp tác xã kiểu mới hoạt động hiệu quả, trở thành kiểu mẫu.
Tỉnh Bắc Ninh kỳ vọng đề án lựa chọn, hoàn thiện, nhân rộng mô hình hợp tác xã kiểu mới hiệu quả.
Sẽ giúp các hợp tác xã chủ động, sáng tạo, cạnh tranh bình đẳng với các thành phần kinh tế khác theo cơ chế thị trường.
Theo đó, thời gian qua, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Bắc Ninh đã tập trung triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ cụ thể.
Đối với các hợp tác xã được lựa chọn làm điểm theo đề án của chính phủ.
Trong đó đã tập trung nâng cao nội lực, sức cạnh tranh cho các hợp tác xã điểm.
Thông qua các hoạt động như tập huấn kiến thức về quản trị kinh doanh dịch vụ, thương mại.
Tăng cường đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, thành viên hợp tác xã, đồng thời đẩy mạnh các giải pháp xúc tiến thương mại.
Hỗ trợ phát triển thị trường tiêu thụ đối với sản phẩm của hợp tác xã thí điểm.
Kết nối vào hệ thống phân phối như chợ đầu mối, siêu thị, trung tâm thương mại.
Tạo lập chuỗi giá trị cung ứng từ sản xuất đến tiêu dùng.
Nhân rộng những mô hình hợp tác xã hoạt động hiệu quả hoặc xây dựng theo chuỗi giá trị sản phẩm.
Thì cũng là một cái nội dung mà được triển khai trong nhiều chương trình, kế hoạch thực hiện phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Để tới đây mà các mô hình hợp tác xã hoạt động kiểu mới được nhân rộng và có nhiều mô hình.
Ban chỉ đạo của tỉnh cũng như là các sở ngành của tỉnh tham mưu cho tỉnh có cái sơ kết đánh giá.
Trên cơ sở sơ kết đánh giá thì cũng sẽ đề xuất với tỉnh có những cái lựa chọn, những cái mô hình tiếp theo.
Để chúng ta cũng có cái đầu tư làm sao cho.
Các cái hợp tác xã làm điểm nó không phải chỉ ở một lĩnh vực mà nó phải đa lĩnh vực, đa ngành nghề.
Nó mới phù hợp với điều kiện của tỉnh Bắc Ninh hiện nay.
Bắc Ninh đang nỗ lực để thực hiện mục tiêu trong giai đoạn 2021-2025 phát triển thêm ít nhất 200 hợp tác xã kiểu mới.
Tốc độ tăng trưởng bình quân của khu vực kinh tế tập thể đạt khoảng 10% một năm.
Thu hút ngày càng nhiều lao động làm việc trong khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Tỷ lệ cán bộ quản lý hợp tác xã đã qua đào tạo.
Có trình độ đại học cao đẳng đạt trên 60%, còn lại là trình độ trung và sơ cấp.
Quyết định số 1318 phê duyệt kế hoạch phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã giai đoạn 2021-2025 của Thủ tướng Chính phủ đề ra mục tiêu.
Đến năm 2025, cả nước sẽ có 35.000 hợp tác xã, trong đó 60% hoạt động tốt và khá.
Phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã năng động, hiệu quả, góp phần tạo việc làm, tăng thu nhập.
Xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới và bảo đảm an sinh xã hội.
Mặc dù là nước có diện tích đất canh tác nhỏ, nhưng Hà Lan đã xây dựng thành công một nền nông nghiệp sạch và thân thiện với môi trường.
Để kiểm soát các vấn đề môi trường trong sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là chất thải, nước thải chăn nuôi.
Hà Lan đã đưa ra các quy định và tiêu chuẩn nghiêm ngặt.
Với sự tham gia của toàn xã hội trong việc thực hiện hiệu quả các chính sách.
Hà Lan có khoảng 2 triệu hecta đất nông nghiệp, bình quân diện tích đất canh tác khoảng 0,058 hecta trên một người, thuộc mức thấp nhất của thế giới.
Vì diện tích đất canh tác hạn chế nên Hà Lan đã thực hiện chiến lược đầu tư cao, sản xuất nhiều.
Trong đó phát triển hệ thống thủy lợi và nhà kính để trồng các loại hoa, rau, củ quả, cung cấp các sản phẩm chăn nuôi sạch và đạt chất lượng.
Chính phủ Hà Lan xác định rõ, chăn nuôi là ngành sản xuất quan trọng nhất của nền nông nghiệp, trong đó ưu tiên hàng đầu là nuôi bò sữa.
Tuy nhiên, trước những quan ngại về ô nhiễm môi trường do hoạt động chăn nuôi gây ra.
Chính phủ Hà Lan đã phải điều chỉnh cơ cấu sản xuất, đưa ra các phương pháp tiếp cận theo từng giai đoạn.
Theo đó, tập trung vào một số nhiệm vụ chính là nâng cao năng lực quản lý môi trường, áp dụng công nghệ thân thiện với môi trường tại các trang trại chăn nuôi, xây dựng và thúc đẩy phát triển hệ thống sản xuất bền vững.